Tại trụ sở Bộ Giáo dục và Đào tạo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm, làm việc và chúc Tết tập thể cán bộ, nhà giáo, công chức, viên chức của ngành giáo dục.
Nói chuyện với các cán bộ, nhà giáo, công chức viên chức của ngành giáo dục, dẫn câu nói của người anh hùng giải phóng dân tộc Nam Phi Nelson Mandela.
Giáo dục là vũ khí mạnh nhất mà bạn có thể dùng để thay đổi thế giới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chỉ rõ, hiện nay giáo dục và đào tạo đang trở thành yếu tố quyết định và là lĩnh vực ưu tiên hàng đầu trong chính sách phát triển của mỗi một quốc gia.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng nhấn mạnh giáo dục và đào tạo là quốc sách hàng đầu, là sự nghiệp của Đảng, Nhà nước và của toàn dân.
Đầu tư cho giáo dục là đầu tư phát triển. Đây là chủ trương chính sách nhất quán của Đảng, Nhà nước ta.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao, nhiệt liệt biểu dương và chúc.
Mừng những kết quả thành tích xuất sắc mà ngành giáo dục đã đạt được trong năm vừa qua.
Trong năm 2016, ngành giáo dục đã thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về giáo dục và đào tạo và đạt được những thành tựu quan trọng.
Chất lượng giáo dục và đào tạo có tiến bộ, đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục phát triển cả về số lượng và chất lượng với cơ cấu ngày càng hợp lý.
Để thực hiện tốt hơn nhiệm vụ, công tác trong thời gian tới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Ngành giáo dục cần thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm, tăng cường kỷ cương kỷ luật và nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện trong các cơ sở giáo dục đào tạo.
Phát triển đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý, đáp ứng yêu cầu đổi mới giáo dục.
Triển khai các giải pháp mô hình liên thông liên kết giữa các cơ sở đào tạo, nhất là các trường đại học với các tổ chức khoa học và công nghệ. Tôi đề nghị các đồng chí cần quan tâm tiếp tục triển khai các giải pháp, các mô hình liên thông, liên kết giữa các cơ sở đào tạo, nhất là các trường.
Đặc biệt là các viện nghiên cứu, xây dựng các nhóm nghiên cứu mạnh, các viện nghiên cứu, các trường đại học mang tầm khu vực và quốc tế trong các lĩnh vực.
Sớm có chiến lược, có giải pháp cụ thể để phát triển các ngành tự động hóa tích hợp với các công nghệ cao như công nghệ thông tin.
Chuỗi cung ứng thông minh, sử dụng hệ thống quản lý sở hữu trí tuệ mới, rồi tối ưu hóa mô hình kinh doanh với việc nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Trong đó đặc biệt chú trọng đào tạo, bồi dưỡng, thu hút, trọng dụng nhân tài để hình thành đội ngũ các nhà khoa học, chuyên gia đầu ngành trong các lĩnh vực này.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự khánh thành Phòng truyền thống ngành giáo dục Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc ngành giáo dục ngày càng lớn mạnh về mọi mặt, tiếp tục đổi mới sáng tạo, nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo.
Đạt được những thành tích to lớn, đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.